Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Nên tại khu vực phía Đông Bắc Bộ từ nay đến ngày 8 tháng 8 tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Riêng khu vực Đông Bắc Bắc Bộ như Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Phòng.
Có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 30 60 mm, có nơi trên 100 mm.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, xả lở đất và ngập úng.
Do duy trì mưa nên nhiệt độ 3 ngày tới không quá 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ duy trì nhiều mây, có mưa vừa, mưa to đến mưa rất to từ nay đến ngày 8 tháng 8.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, xả lở đất và ngập úng.
Do mưa nhiều nên thời tiết khá mát mẻ với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Tại các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, trong đêm nay ngày mai.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, sau sẽ giảm hơn về cường độ.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế mưa ít hơn, trời khá nóng bức vào ban ngày.
Có nơi xảy ra nắng nóng nhẹ với nhiệt độ ban trưa từ 32 đến 35 độ, phía Bắc nhiệt độ sẽ thấp hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên ban ngày có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất từ 33 đến 36 độ trong 3 ngày tới.
Riêng Khánh Hòa đến Bình Thuận, thời tiết sẽ dịu hơn.
Vào chiều tối, mưa rông chỉ xảy ra ở diện.
Vài nơi có thể xảy ra mưa vừa và rông.
Tại khu vực Tây Nguyên, từ ngày mai, mưa giảm dần về cường độ, chỉ còn xảy ra rải rác vào chiều tối.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn, nên nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ so với những ngày vừa qua.
Phổ biến ở mức là từ 28 đến 31 độ.
Mưa ở các tỉnh Nam Bộ cũng có xu hướng giảm dần từ ngày mai, chỉ còn xảy ra rải rác vào chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ chưa tăng nhiều, cao nhất vào trưa chiều phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.